Quý vị thân mến, Bắc Bộ đang trong những ngày đầu đông, se lạnh và đương nhiên là sự xuất hiện của mưa phùn, trời ẩm ướt là đặc điểm của lúc giao mùa này.
Vâng, và nhiệt độ trong những ngày tới thì được dự báo là ở Bắc Bộ mỗi ngày thì sẽ tăng thêm một chút, mưa giảm và trời tạnh ráo về trưa chiều.
Quý vị cần lưu ý là buổi sáng sớm tại Bắc Bộ thì sương mù khá nhiều.
Quý vị cần lưu ý là an toàn khi lưu thông, giữ khoảng cách khi đi chuyển vì tầm nhìn thì sẽ có thể bị hạn chế.
Vâng thưa quý vị, tương đồng với Bắc Bộ, Trung Bộ, hiện nay Trung Bộ và Nam Bộ cũng đang trong xu thế là giảm mưa, nắng nhiều, thuận lợi hơn cho các hoạt động làm việc ngoài trời.
Vâng, và sang đến tuần sau thì ở một số địa phương như là Hà Nội thì một bộ phận học sinh đầu cấp và cuối cấp sẽ được quay trở lại đi học.
Như vậy thì các bậc phụ huynh tuần này thì sẽ phải chuẩn bị một số vật dụng cần thiết cho các em đến trường.
Và đương nhiên là rất cần nhiều thời gian để căn dặn các em những lưu ý về công tác phòng chống dịch Covid 19.
Vâng, vừa rồi là lời chào ngày mới.
Kèm với lưu ý nhỏ về tình hình thời tiết.